Những ngày gần đây, trên phạm vi toàn cầu xuất hiện một trào lưu với tên gọi gây chú ý.
Challenge for Change, tạm dịch là thách thức để thay đổi.
Sự lan tỏa mạnh mẽ của thách thức để thay đổi tại nhiều địa phương ở nước ta đã chứng minh rằng.
Giống hàng trăm triệu thanh niên cấp tiến trên thế giới, các bạn trẻ Việt Nam phần lớn đều có ý thức.
Trách nhiệm cao với cộng đồng nói chung, môi trường tự nhiên nói riêng.
Tinh thần sẵn sàng xung kích tình nguyện của tuổi trẻ Việt Nam là hoàn toàn vô điều kiện.
Và phi lợi ích cá nhân, không hề nằm trong khuôn khổ các chiến dịch rầm rộ hay cuộc vận động hoành tráng.
Chẳng cần tới băng rôn khẩu hiệu treo khắp nơi.
Còn liên quan đến vụ án Vũ Nhôm, nhiều tờ báo số ra ngày hôm nay đưa thông tin.
Nguyên Phó Chủ tịch thành phố Đà Nẵng Nguyễn Ngọc Tuấn và Bộ Sậu bị khởi tố.
Theo tờ Lao động, thì ông Nguyễn Ngọc Tuấn, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Cùng một loạt cán bộ lãnh đạo thành phố Đà Nẵng bị khởi tố là do các vi phạm liên quan đến quản lý đất đai tại địa phương.
Theo kết quả điều tra ban đầu, các bị can đã đồng lõa trong việc hạ thấp giá đất vàng ở Đà Nẵng.
Để bán cho các công ty của Vũ Nhôm với giá rẻ và gây thiệt hại cho nhà nước nhiều tỷ đồng.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 2.
Tiếp tục thông tin về vụ việc học sinh nhiễm sán lợn nghi do ăn thực phẩm bẩn tại tỉnh Bắc Ninh.
Mấy ngày qua đã có khoảng 3.000 gia đình Bắc Ninh đưa con ra Hà Nội để xét nghiệm.
Mặc dù tỉnh Bắc Ninh thì đã có quyết định miễn phí xét nghiệm cho học sinh tại 19 trường mầm non nghi nhiễm sán lợn.
Báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay có bài viết Có nên xét nghiệm sán heo ồ ạt?
Theo bài viết, thì từ ngày 7 tháng 3 có 2 trong số 3 học sinh đi xét nghiệm đầu tiên có kết quả dương tính với ấu trùng sán lợn.
Nhưng tỉnh Bắc Ninh, ngành y tế tỉnh thì tuyệt nhiên không truyền thông cho người dân biết về bệnh.
Cách chữa trị dẫn đến việc phụ huynh lo sợ ồ ạt ra Hà Nội vừa vất vả lại vừa tốn kém.
Tỉnh Bắc Ninh nên có hướng dẫn để các bậc cha mẹ không quá lo lắng, triển khai điều tra dịch tễ.
Và tổ chức xét nghiệm điều trị phù hợp thay vì chỉ miễn phí xét nghiệm ở khối mầm non nhằm đối phó với dư luận.
Còn trên trang nhất báo Thanh Niên số ra hôm nay nổi bật với dòng tít lớn.
Xâm hại trẻ em không thể là ít nghiêm trọng.
Sau gần một tháng xảy ra vụ bé gái 9 tuổi bị xâm hại.
Công an huyện Chương Mỹ, Hà Nội khẳng định là cháu bé không bị hiếp dâm và cho bị can tại ngoại.
Điều này thì khiến cho gia đình và dư luận rất bức xúc.
Theo ý kiến của ông Đặng Hoa Nam, Cục trưởng Cục Trẻ Em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Không ai có quyền nói tội dâm ô là tội ít nghiêm trọng, như là có người của công an huyện Chương Mỹ đã trả lời.
Chưa kể bị can từng có tiền án về tội trộm cắp chưa được xóa án.
Cơ quan công an phải tiếp tục tạm giữ để điều tra, còn cho tại ngoại là không đúng với quy định của pháp luật.
Quy hoạch mạng lưới cơ sở giáo dục nghề nghiệp không sáp nhập cơ học là một bài viết đáng chú ý.
Được đăng tải trên báo Đại biểu Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Theo ý kiến một số chuyên gia thì vấn đề sắp xếp mạng lưới cơ sở giáo dục nghề nghiệp không đơn giản là chuyện của từng bộ.
Từng ngành, từng địa bàn, mà chính phủ cần phải có ủy ban sắp xếp lại mạng lưới tổng thể trên cả nước.
Và xác định nhu cầu lao động quốc gia trong tương lai, phục vụ cho sự phát triển của đất nước.
Nhằm tạo thuận lợi cho người dân khi đi khám chữa bệnh và khắc phục những hạn chế trong lưu trữ bệnh án bằng giấy.
Bộ Y tế đã yêu cầu từ tháng 3 năm 2019, tất cả các cơ sở khám chữa bệnh thuộc Bộ Y tế thực hiện hồ sơ bệnh án điện tử.
Tuy nhiên, sau hơn nửa tháng triển khai thực hiện thì công việc này còn nhiều khó khăn, phức tạp.
Triển khai hồ sơ bệnh án điện tử vẫn còn mạnh ai nấy làm là bài viết được đăng tải trên báo Sài Gòn Giải Phóng số ra ngày hôm nay.
Theo ý kiến một số bệnh viện thì điều quan trọng.
Bộ Y tế cần đưa ra một mẫu bệnh án điện tử chuẩn áp dụng cho tất cả các bệnh viện trên toàn quốc.
Để khi cần thì các bệnh viện có thể truy xuất, trích xuất thông tin của bệnh nhân ở các bệnh viện khác.
Nếu không thì khi bệnh nhân chuyển tuyến vẫn buộc phải làm thủ tục bằng giấy.
Và đến bệnh viện tuyến sau thì lại phải thực hiện lại hồ sơ bệnh án từ đầu.
Việc triển khai bệnh án điện tử như vậy sẽ chỉ là nửa vời.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.